Sáng nay ngày 7 tháng 2 tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp với.
Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài tổ chức buổi gặp mặt thân mật đoàn kiều bào tiêu biểu.
Nhân dịp đoàn về quê hương đón Tết và tham dự chương trình Xuân quê hương do Ủy ban Nhà nước.
Về người Việt Nam ở nước ngoài tổ chức. Những năm qua, kiều bào Việt Nam đã có nhiều.
Đóng góp tích cực vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước, đặc biệt là nhiều.
Doanh nhân kiều bào đã trực tiếp về quê hương phát triển sản xuất, đầu tư kinh doanh.
Liên doanh liên kết với các tập đoàn doanh nghiệp trong nước, tạo ra hiệu quả kinh tế cao.
Góp phần quảng bá, giới thiệu hàng hóa Việt Nam ra thế giới, tích cực tham gia các hoạt động đền ơn.
Đáp nghĩa, ủng hộ các chiến sĩ biên giới hải đảo, nhất là ủng hộ đồng bào bị lũ lụt để bà con sớm.
Ổn định cuộc sống và được đón Tết đầm ấm. Trong năm 2017, với sự phối hợp chặt chẽ của.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài đã.
Góp phần thực hiện hiệu quả chính sách đại đoàn kết toàn dân tộc của Đảng, Nhà nước, tạo sự chuyển.
Biến tích cực trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài và thân nhân, tạo xu thế thuận lợi để.
Người Việt Nam ở nước ngoài hướng về và đóng góp cho quê hương. Sau buổi gặp mặt với Ủy ban Trung.
Ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đoàn kiều bào tiêu biểu sẽ đến chào chúc Tết Tổng Bí thư Nguyễn.
Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và dâng hương tại Hoàng thành Thăng Long.